Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an tổ chức cuộc họp trực tuyến.
Về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 với công an các đơn vị địa phương ở phía Nam.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì cuộc họp.
Địa bàn phía Nam thời gian vừa qua, tình hình cấp độ dịch bệnh ở mỗi địa phương tuy khác nhau.
Nhưng đều có nguy cơ bùng phát với số ca bệnh thường xuyên tăng cao và diễn biến phức tạp.
Tỉnh thành phía Nam từ Bình Thuận trở vào có nhiều địa phương là trung tâm kinh tế thương mại của cả nước.
Tập trung nhiều khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tình hình dịch bệnh phức tạp với nhiều ổ dịch, nhiều nguồn lây, gây hậu quả nặng nề.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Vũng Tàu đã áp dụng giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong bối cảnh như này thì bất cứ chỗ nào chúng ta cũng có thể có dịch xảy ra.
Các đồng chí phải rất là chủ trương, đơn vị phải chủ động để chuẩn bị sẵn sàng phương tiện, thuốc, hóa chất, vật tư tiêu hao.
Các đơn vị tranh thủ lúc dịch chưa bùng rộng chúng ta nên chuẩn bị.
Tại vì cục Y tế cũng có hỗ trợ công an các địa phương và qua kiến nghị.
Các đồng chí thì rất kiến nghị rất là nhiều về thứ nhất là vaccine, thứ hai là phương tiện, thứ ba là test nhanh.
Cục Y tế cũng đã triển khai mua nhưng báo cáo các đồng chí là trong quá trình cấp phát.
Chúng tôi rất ưu tiên cho các tỉnh có dịch trước.
Và Cục Y tế chỉ hỗ trợ một phần, chúng ta các đơn vị chúng ta cũng phải chủ động để bố trí làm sao sẵn sàng khi có dịch xảy ra.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu công an các tỉnh thành.
Phải thường xuyên cập nhật các báo cáo hàng ngày tình hình dịch bệnh cho Bộ Chỉ huy tiền phương.
Nhận báo cáo vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, với các tình hình đột xuất bất ngờ.
Phải báo cáo bằng các phương tiện thông tin liên lạc nhanh nhất cho Bộ Chỉ huy tiền phương, không cần đợi văn bản.
Lãnh đạo công an các địa phương chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an nếu để xảy ra dịch bệnh trong đơn vị.
Đề nghị là vào lúc này tôi đề nghị đồng chí giám đốc phải là người trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid của công an tỉnh.
Và là người tham gia các cái ban chỉ đạo, các cái ban bệ của địa phương.
Phải trực tiếp. Bây giờ không có ủy quyền cho giám đốc nữa.
Tình hình nó nguy hiểm, nó sát sườn rồi.
Không thể nói ủy quyền cho phó được nữa.
Mà phải là người đứng đầu, chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an, chịu trách nhiệm trước Thành ủy, Ủy ban.
Chịu trách nhiệm trước nhân dân của tỉnh đó.
Trực tiếp tham gia làm trưởng và trực tiếp hàng ngày cập nhật thông tin và chỉ đạo xử lý.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, thời gian qua, bên cạnh việc bám sát chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tập trung nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia, an toàn xã hội.
Công an các tỉnh còn chủ động, tích cực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp, góp phần kiềm chế sự lây lan dịch COVID-19 trong cộng đồng. Dù bất cứ hoàn cảnh nào, mỗi cán bộ chiến sĩ luôn sẵn sàng nhận.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục.